Khán giả đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới sáng ngày 9 tháng 5 của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh cuối mùa nên các tỉnh thành Đông Bắc Bộ đã giảm nhiệt từ ngày hôm qua và có thể nói là những cơn mưa như là giải nhiệt cho những ngày nắng nóng gay gắt, phải không chị Minh Hương? Vâng, đúng là như vậy chị Phương Thảo ạ. Và từ ngày hôm nay thì nhiệt độ khu vực này sẽ giảm xuống nữa, chỉ còn từ 24 đến 27 độ C, trời mát mẻ. Và kiểu thời tiết này được dự báo là sẽ kéo dài đến hết tuần.
Bên cạnh đó thì Hà Nội và các tỉnh thành Bắc Bộ sẽ đón những cơn mưa rào và dông rải rác, cục bộ có nơi sẽ mưa to đến rất to.
Vâng, mưa lớn kéo dài thì có thể khiến cho tình hình giao thông trên các tuyến phố bị ảnh hưởng, gây tắc nghẽn cục bộ hoặc là nhiều phương tiện giao thông sẽ gặp khó khăn khi di chuyển.
Quý vị lưu ý là chúng ta mang theo các vật dụng che chắn mưa và lựa chọn những cung đường phù hợp, tránh những nơi trũng thấp khi trời mưa lớn.